Minsky có nhiều chương trình dạy bằng tiếng Anh dành riêng cho sinh viên nước ngoài, chủ yếu hướng tới sinh viên Trung Quốc và Việt Nam. Một trong những công trình hữu nghị giữa hai nước còn hoạt động là trường phổ thông Trung học Việt Ba tại Hà Nội.
Năm 2008, trong khuôn khổ ODA, Ba Lan đã viện trợ 150.000 euro cho ngôi trường này và hàng năm Đại sứ quán Ba Lan tại Hà Nội vẫn tham gia tổ chức một số hoạt động tại đây.
Suốt cả một cái chặng đường xây dựng, hình thành và phát triển, trường chúng tôi luôn luôn nhận được sự quan tâm, đầu tư, giúp đỡ của chính phủ Ba Lan.
Đặc biệt những năm gần đây, chính phủ Ba Lan mà đại diện là đại sứ quán tại Việt Nam đã thường xuyên quan tâm đầu tư chủ yếu là các trang thiết bị phục vụ cho dạy và học.
Hiện mỗi năm Ba Lan cấp cho Việt Nam 10 suất học bổng đại học và trên đại học.
Việt Nam tiếp nhận 10 sinh viên Ba Lan sang thực tập.
Hai bên đã thống nhất nội dung dự thảo thỏa thuận giáo dục mới ký nhân chuyến thăm Việt Nam lần này của Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda, trong đó nhất trí tăng số lượng học bổng lên 20 suất một năm.
Cộng đồng người Việt Nam tại Ba Lan hiện có khoảng 40.000 người, đóng góp vào việc phát triển quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước và được chính quyền Ba Lan đánh giá tích cực.
Việt Nam là đất nước thân thiện nhất với Ba Lan ở khu vực châu Á. Tôi nghĩ là không có nước thứ hai, một dân tộc thứ hai lại hiểu biết về Ba Lan và gắn bó với Ba Lan như vậy.
Hiện ở đất nước Ba Lan chúng tôi đang có trên 500.000 người Việt Nam sinh sống và làm việc. Tôi nghĩ rằng điều đó càng khẳng định người dân Việt Nam rất gắn bó với Ba Lan.
Một phần cuộc đời họ đã sống ở Ba Lan. Tôi rất ấn tượng và xúc động khi tôi đã tham dự cuộc gặp gỡ với các cựu sinh Việt Nam đã từng du học tại Ba Lan.
Họ đang giữ những vị trí quan trọng trong bộ máy nhà nước.
Một số Việt kiều tại Ba Lan đã quay về nước đầu tư tương đối thành công, nhất là trong lĩnh vực bất động sản và tài chính.
Những năm gần đây, số lượng người Ba Lan sống và làm việc tại Việt Nam cũng tăng mạnh.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Tổng thống Cộng hòa Ba Lan Duda và phu nhân nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Nhất là về tài chính, giáo dục đào tạo, truyền thông, tài nguyên môi trường, nông nghiệp.
Chuyến thăm còn tạo điều kiện giúp doanh nghiệp hai nước tiếp cận, tìm hiểu thị trường, tiềm năng, nhu cầu và thế mạnh của nhau.
Chúng tôi mong muốn là chính phủ Ba Lan có những chương trình mang tính quốc gia để giúp học sinh trung học phổ thông. Đặc biệt là chúng tôi muốn học sinh của trường Trung học phổ thông Việt Nam Ba Lan.
Được theo du học theo chương trình giáo dục của Ba Lan tại đất nước Ba Lan. Cái thứ hai là trường chúng tôi mang tên là trường Trung học phổ thông Việt Nam Ba Lan.
Chúng tôi rất mong muốn có một sự hợp tác kết nghĩa với ít nhất một trường trung học phổ thông nào đó của đất nước Ba Lan.
Và hàng năm là có cái giao lưu, tham quan, trao đổi về chương trình giáo dục của hai đất nước, của hai trường trung học phổ thông để chúng tôi có điều kiện học hỏi được những cái chương trình giáo dục hiện đại và phát triển của đất nước Ba Lan.
Về thủ tục pháp lý cũng như các quy định thì doanh nghiệp của tôi không gặp vấn đề trở ngại.
Tôi mong muốn trong tương lai chính phủ Việt Nam sẽ tạo điều kiện tốt hơn nữa để chúng tôi có thể nhập khẩu các sản phẩm nông sản.
Đặc biệt là táo vào Việt Nam.
Cái chỉ thị của bên hải quan về Bộ Tài chính nó không được, nó thứ nhất là quảng bá cái thông tin ở trên truyền hình ấy, ở trên truyền thông nó có ít, chúng tôi tìm hiểu cũng khó. Nhưng về đến khi hàng về đến hải quan rồi thì có nhiều cái nó chưa đưa ra cụ thể, mà cái đó là đối với đất nước ngoài thì thường thường nó quảng cáo và người ta dán các quy định về nhập khẩu, các cái luật thuế, luật nhập khẩu của hoa quả, các mục hoa quả từ nước ngoài về. Nhưng đối với Việt Nam mình không có vấn đề đấy.
Thì nhân đây thì tôi qua những cái phỏng vấn của truyền hình này thì tôi cũng mong đề nghị trên ý, thì.
Phải có những cái thông tư rõ ràng được dán lên ở trên các cái nơi quy định của cái công quyền làm việc của nhà nước.
Và những cái thông tin phải cập nhật liên tục nếu thay đổi của luật trong nước để cho các doanh nghiệp như tôi và doanh nghiệp các bạn ở Ba Lan cũng vậy, để người ta hiểu được.
Khi đưa hàng về đây, khi mà làm mình thực hiện theo luật thì không sợ gì cả.
Nhưng đến khi đưa hàng về đây họ luật này luật nọ thì dẫn đến tình trạng rất khó khăn đối với chúng tôi.
Còn đến bây giờ thì bây giờ tôi cũng đã quen dần với thị trường rồi, những cái bài toán tôi đã quen hiểu rồi.
Thì bây giờ cũng đã đối với tôi thì có một thuận lợi hơn.
Bà Marta Gazeka, cố vấn Tổng thống Ba Lan nhận định.
Quan hệ Việt Nam Ba Lan đang hội đủ các yếu tố để phát triển lên một bước mới.
Mà nhân vật chính trong câu chuyện này chính là các doanh nghiệp hai nước.
Bà cho hay, Tổng thống Ba Lan.
Ông Andrzej Duda là người rất coi trọng đổi mới kinh tế theo hướng sáng tạo.
Thúc đẩy khởi nghiệp, coi trọng phát triển, hợp tác về công nghệ cao.
Ông thường đích thân gặp gỡ, trò chuyện với các doanh nghiệp khởi nghiệp Ba Lan.
Để tìm hiểu những vướng mắc và chỉ đạo tìm hướng hỗ trợ.
Định hướng đó rất tương đồng với phong trào khởi nghiệp, thúc đẩy phát triển kinh doanh ở Việt Nam.
Do đó, doanh nghiệp hai nước có thể đặt kỳ vọng vào sự hợp tác hiệu quả trong thời gian tới.
Tuy nhiên, gặp gỡ, tìm hiểu, nắm bắt nhu cầu của nhau chỉ là bước đầu.
Tôi muốn nhấn mạnh đến các hoạt động thiết thực để cụ thể hóa các dự án hợp tác.
Khi các cấp lãnh đạo hai nước đã thực hiện quyết tâm hợp tác bằng các cam kết.
Thỏa thuận, tạo môi trường tốt nhất, thì doanh nghiệp hai nước cũng cần phải thay đổi suy nghĩ.
Thay đổi cách làm, cách tiếp cận để khai phá tiềm năng.
Biến những cơ hội hợp tác thành những dự án, công trình.
Tôi tin rằng quan hệ Việt Nam Ba Lan.
Đang hội đủ các yếu tố để phát triển lên một bước mới.
Mà nhân vật chính trong câu chuyện này chính là các doanh nghiệp hai nước.
Chính phủ Ba Lan đã xác định Việt Nam là một trong sáu thị trường trọng điểm của Ba Lan trong thời gian tới.
Trong đó Việt Nam chính là cái tên được Ba Lan lựa chọn trong khu vực Đông Nam Á.
Được kỳ vọng trở thành cầu nối để doanh nghiệp Ba Lan tiến vào thị trường hơn 630 triệu dân của khu vực này.
Đông Nam Á là nền kinh tế lớn thứ năm thế giới.
với tổng giá trị gdp năm trăm hai mươi
Năm 2016 lên đến 2.550 tỷ đô la, là điểm đến của 7% vốn FDI toàn cầu.
Có hơn nửa dân số dưới tuổi 30.
Đó là một thị trường hấp dẫn.
Với bất kỳ nền kinh tế nào và Ba Lan muốn thông qua Việt Nam để tiến vào thị trường này.
Vấn đề lúc này chính là sự đột phá về tư duy trong hợp tác giữa hai nước.
Việt Nam và Ba Lan đều có quá trình đổi mới, cải cách để phát triển đất nước.
Đến nay, hai nước đã có thị trường gần 130 triệu dân.
Với rất nhiều doanh nghiệp.
Mới được thành lập.
Chính phủ hai nước rất coi trọng, khuyến khích khởi nghiệp.
Đó là những điểm tương đồng thú vị mà chúng ta có thể tận dụng để phát triển.
Quan trọng hơn, Ba Lan nhìn nhận Việt Nam là thị trường hấp dẫn.
Và hai nước có nhiều điểm có thể hợp tác bổ sung cho nhau.
Từ một góc độ khác, 80% giá trị giao thương của Ba Lan là với các nước châu Âu.
Còn kim ngạch thương mại với châu Á mới chỉ chiếm gần 13% tổng kim ngạch của nước này.
Những năm gần đây, việc ngày càng có nhiều vốn đầu tư.
Của châu Á đổ vào Ba Lan cũng như nhiều quốc gia châu Âu dồn vốn vào châu Á.
Đã làm thay đổi cách nhìn của Ba Lan về châu Á, trong đó có Việt Nam.
Giai đoạn 2014-2017, đầu tư của Ba Lan vào Việt Nam tăng mạnh.
Chủ yếu trong lĩnh vực bất động sản, chế biến, dịch vụ.
Đối với tôi, đây là một chuyến công du rất quan trọng.
Không chỉ về chính trị mà còn về kinh tế.
Tôi muốn khẳng định rằng Việt Nam có thể là cửa ngõ của Ba Lan đến châu Á.
Và ngược lại, Ba Lan phải là cửa ngõ của Việt Nam vào châu Âu.
Chính vì thế, tôi có mặt ở đây để tôi hỗ trợ mục tiêu này.
Tôi mong muốn là để các đừng e ngại đầu tư và hợp tác với nhau.
Ở Ba Lan có một số dự án đầu tư của Việt Nam.
Và ngược lại, ở Việt Nam cũng có dự án đầu tư của Ba Lan.
Có thể đối với thế giới không phải là nhiều.
Tôi muốn có nhiều dự án như vậy hơn nữa giữa hai chính phủ.

Sở hữu mối quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Và duy trì cho đến nay bất chấp bối cảnh thế giới có nhiều biến động.
Việt Nam và Ba Lan có đầy đủ nền tảng và tiềm năng.
Để phát triển quan hệ song phương lên tầm cao mới.
Đây cũng chính là kỳ vọng của hàng triệu người dân.
Hàng nghìn doanh nghiệp mong muốn trong một thời gian không xa.
Nhất là khi hai nhà nước, hai chính phủ cùng hướng tới đối tác tiềm năng.